Vượt qua 10 startup xuất sắc, GoStream, sản phẩm công nghệ hỗ trợ cho người dùng livestream.
Đã giành ngôi vị quán quân cuộc thi tìm kiếm tài năng khởi nghiệp đổi mới sáng tạo năm hai nghìn hai mươi.
Techfest Việt Nam 2020 và trở thành đại diện Việt Nam tham dự Startup World Cup 2021 được tổ chức tại Mỹ.
Sáng 29 tháng 11, tại chung kết cuộc thi tìm kiếm tài năng khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia 2015.
Goldstream giành giải nhất và nhận giải thưởng 200 triệu đồng.
Ngoài tiền thưởng, GoStream sẽ đại diện cho Việt Nam tham dự cuộc thi khởi nghiệp Startup World Cup 2021 tổ chức tại Mỹ.
Giải nhì và giải ba lần lượt thuộc về EMNAI, giải pháp trí tuệ nhân tạo phục vụ toàn diện.
Nhằm hướng tới nâng cao trải nghiệm khách hàng Việt Nam và EduLife, một nền tảng giáo dục trực tuyến ứng dụng công nghệ.
Ngoài ra, đội Hasu, nền tảng ứng dụng sức khỏe, học tập, giải trí cho người lớn, được trao suất đầu tư vốn mồi 500 triệu đồng.
Năm nay, 10 dự án xuất sắc lọt vào chung kết.
Đều thể hiện được tầm nhìn thực tế và ý tưởng đáp ứng nhu cầu đa dạng biến đổi của khách hàng.